Mặt trận Trị Thiên Huế là một trong những chiến trường trọng điểm của cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 19.
Trong đó Quảng Trị giữ vai trò là hướng phối hợp quan trọng, là mặt trận đánh chia cắt để hỗ trợ hướng tiến công trọng điểm đánh vào thành phố Huế và toàn miền Nam.
Sau 50 năm, những con người từng trực tiếp tham gia vào cuộc tổng tiến công và nổi dậy tại chiến trường Trị Thiên Huế.
Vẫn còn vẹn nguyên những ký ức về năm tháng đấu tranh ác liệt nhưng cũng rất đỗi hào hùng của dân tộc.
Ông Nguyễn Đức Tấn năm nay đã 83 tuổi vào thời điểm diễn ra cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968.
Ông Tấn là cán bộ chính trị quân khu Trị Thiên Huế.
Ông vẫn còn nhớ vào đêm ngày 30 tháng 1 năm 1968, lực lượng quân chủ lực của ta sau khi tập trung tại Hương Trà, Thừa Thiên Huế.
Thì được tổ chức đón Tết, đồng thời nhận mệnh lệnh sẵn sàng xuất kích đánh vào căn cứ của địch.
Qua đài radio, lời thơ chúc Tết của Bác Hồ trong đêm 30 Tết như hiệu lệnh truyền đi trong toàn quân.
làm bùng lên khí thế chiến đấu của chiến sĩ ta. Chúng tôi nghe cái câu chúc Tết, thơ chúc Tết của Bác Hồ thì rất là phấn khởi. Thì đồng thời với cái mệnh lệnh chiến đấu thì chúng tôi phấn chấn trong người lắm, phấn chấn trong người. Và ai nấy đều là chờ giờ phút để lên đường vào trận thôi. Thì tối hôm đó ăn Tết xong thì chúng tôi đi vào chiến trận. Sau đó thì mình nghe đài, nghe qua cái radio, mình biết là cả miền Nam cùng đồng loạt tấn công vào.
Các đô thị là cơ quan đầu não của ngụy quân ngụy quyền. Còn đối với ông Lê Văn Hoan, nguyên bí thư huyện ủy Hải Lăng, ký ức về cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968.
Chính là những ngày tháng cùng nhân dân huyện Hải Lăng tham gia chiến đấu và làm tốt công tác hậu cần.
Cũng như che chở, nuôi giấu cán bộ, chiến sĩ ta trong những ngày giao tranh ác liệt.
Sau khi đánh xong rồi đợt một.
Mà ta không chiếm được thì phải rút quân lui.
Là rút về nông thôn chứ không phải rút lên rừng.
Và ở nhân dân cái vùng đó như thế tức là gì?
Là họ nuôi bộ đội, bộ đội không có cái hậu cần làm sao.
Tôi về ở trong dân, chia ra mỗi nhà mấy người mấy người như vậy.
Dân thương binh thì chuyển lui về sông Mình.
Xong rồi như thế thuyền dân họ chở vô, phân tán vô dân.
Rồi gửi mỗi nhà một người, hai người thế là dân nó nuôi.
Như thế tức thương binh rồi như thế tức là có đến tối thì bắt đầu như thế mình tổ chức.
Chuyển lên rồi thì cũng huy động dân cáng đi.
Như thế tức là cái hậu cần nó chủ yếu là trong dân.
Chứ còn bộ đội là kiểu hậu cần là chỉ có mang theo súng đạn để đánh thôi.
Chứ còn lương thực, thực phẩm thì.
và nổi dậy xuân mộ thân một nghìn chín trăm sáu mươi tám có thể thấy ý chí kiên cường tinh thần đoàn kết
Có thể thấy ý chí kiên cường, tinh thần đoàn kết.
Kề vai sát cánh của quân và dân Quảng Trị.
Nhờ vậy, Quảng Trị không chỉ hoàn thành xuất sắc vai trò chia lửa với chiến trường miền Nam.
Mà còn giải phóng cả vùng đất chiến lược phía Tây của tỉnh.
Phá hủy một tập đoàn cứ điểm mạnh của địch.
Khai thông hành lang giao thông huyết mạch, chi viện của miền Bắc cho chiến trường miền Nam.